Tình trạng người lao động đi xuất khẩu lao động trái phép, đi lao động trá hình qua các hình thức du học, du lịch, xuất cảnh ra nước ngoài.
Theo visa ngắn hạn trong thời gian vừa qua đã gây ra nhiều khó khăn cho các đơn vị quản lý cũng như là ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của người lao động.
Đã đến lúc cần phải thắt chặt quy định của người lao động đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài để bảo đảm quyền lợi cũng như là lợi ích hợp pháp.
Cho những người lao động và các quốc gia có cam kết hợp tác lao động.
Tình trạng người lao động đi xuất khẩu lao động trá hình, đặc biệt qua hình thức du học thời gian qua đã được phản ánh khá nhiều.
Người lao động đi theo hình thức du học nhưng thực tế là đi xuất khẩu lao động, bị các doanh nghiệp thu tiền không theo quy định của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng như không được bảo đảm về quyền lợi khi đi lao động tại nước sở tại, thậm chí gặp nhiều nguy cơ về an toàn.
Những em du học sinh.

Được làm việc không quá 28 tiếng làm thêm thì thực chất là tôi cũng là người đã từng đi du học ở bên Nhật Bản, tôi thấy một cái điều thực tại là hiện tại là để mà làm 28 tiếng một tuần ấy thì sẽ không đủ trang trải cuộc sống cho các em.
Cho nên đại đa số là các em là đi làm thêm quá cái số giờ quy định của luật pháp.
Và chính phủ Nhật Bản thì hiện tại thì người ta ngày càng kiểm soát chặt chẽ cái vấn đề làm thêm của các em du học sinh ở bên Nhật Bản.
Đang mập mờ giữa cái xuất khẩu lao động với cái du học nghề.
Cái du học có việc làm thu nhập cao dẫn đến là cái việc là làm cho nó lẫn lộn.
Du học nghề nó thành một cái khoảng mờ.
Du học thì không phải Bộ Lao động Thương binh Xã hội quản lý.
Thế nhưng mà du học nghề thì công việc thì sang bến thì lại chủ yếu là chúng ta làm cái xuất khẩu lao động để.
Thế tôi cho rằng là về mặt quản lý nhà nước hiện nay nó còn một cái khoảng mở.
Ngoài ra còn có một số vấn đề nổi cộm khác, đó là nhiều lao động hợp pháp sau khi hết hạn.
Vẫn tìm cách ở lại, sống bất hợp pháp, không giấy tờ.
Việc lao động chui đã gây ra nhiều hậu quả xấu, không chỉ không an toàn cho chính người lao động.
Mà còn vi phạm đến luật pháp của nước sở tại, ảnh hưởng xấu đến hoạt động xuất khẩu lao động của Việt Nam.
Hiện nay thì Nhật Bản thì cũng đã rà soát và một số công ty du học của Việt Nam.
Thì cũng đã bị đình chỉ cái tư cách và đứng ra bảo lãnh hoặc là xin visa.
Ngay cả phía Việt Nam thì cũng phải rà soát lại các quy định.
Đối với hoạt động mà du học sinh, đừng để nó là biến tướng là đi du học và thực chất là đi lao động.
Chúng tôi đã phối hợp với các cơ quan chức năng ở trong nước cũng như là cả bên nước ngoài nữa.
Làm sao đấy để triển khai thực hiện nó tốt hơn, tuyên truyền ở các địa phương.
Và trong đó thì cũng nói rõ cái trách nhiệm của địa phương.
Đặc biệt là địa phương cơ sở làm sao đấy có tuyên truyền vận động.
Theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Có thể trong quý 1 năm 2019.
Sẽ tổ chức một hội nghị với tất cả các doanh nghiệp xuất khẩu lao động.
Và bàn về các giải pháp để chấn chỉnh hoạt động đưa lao động đi làm việc ở nước ngoài.